Kể từ hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội.
Các siêu thị, chợ hàng hóa được trưng bày đầy đủ nhưng lượng người đến mua sắm lại trầm lắng hơn các ngày trước.
Đường phố cũng trở nên vắng vẻ và ít người đi lại.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại siêu thị MM Mega Market sáng ngày 9 tháng 7.
Dù đã gần 10 giờ sáng, lượng khách đến mua sắm tại đây cũng thưa thớt, không đông đúc như các ngày qua.
Hàng hóa được trưng bày ngập các kệ.
Các quầy hàng nhu yếu phẩm giá cả vẫn không có gì thay đổi so với trước đây.
Dường như việc tăng giá, đội giá chỉ xuất hiện trên các trang mạng xã hội.
Là ngày đầu tiên bắt đầu thực hiện cái chỉ thị 16 của thành phố thì tất cả các trung tâm MM Mega Market Việt Nam, tất cả các lượng hàng dự trữ đã được tăng lên 5 lần so với ngày bình thường. Đối với cái việc giá cả của hàng hóa thì MM Mega Market Việt Nam luôn luôn cam kết là giữ cái mặt hàng giá tất cả các mặt hàng thiết yếu, đặc biệt là trong thời điểm này là rất là ổn định.
Và rất nhiều những sản phẩm đã được giảm giá từ 10 đến 15%.
Đó là cam kết của công ty cũng như là trách nhiệm của MM Mega Market Việt Nam đối với cộng đồng.
Sau vài ngày bị động và thiếu hàng cục bộ do chuỗi cung ứng hàng hóa tại các siêu thị và chợ bị rối loạn.
Vì lượng khách tăng đột biến, cộng với việc kiểm soát hàng hóa từ địa phương về tp hcm bị tắc nghẽn.
Do khâu kiểm soát giấy xét nghiệm Covid-19, hoạt động mua sắm ở các siêu thị đã quay.
Về như lúc bình thường, người mua hàng trật tự, tuân thủ các quy định giữ khoảng cách.
Xếp hàng chờ tính tiền theo các dấu chân siêu thị đã chuẩn bị trước đó.
Ngày hôm nay là ngày đầu tiên Thành phố Hồ Chí Minh làm giãn cách xã hội.
Tuy nhiên là cái lượng hàng ở trong siêu thị vẫn rất là dồi dào.
Siêu thị cũng có nhiều cái chuẩn bị từ khai báo y tế từ cổng.
Nếu mình đi mình thấy điểm nào mà quá đông thì mình có thể lựa chọn một điểm khác.
Và ngoài ra thì mình có thể lựa chọn các khung giờ không cao điểm.
Ví dụ như là sáng sớm, giờ trưa hoặc là tối muộn chẳng hạn vậy.
Thì cái khoảng cách người nó sẽ, cái số lượng người nó sẽ ít hơn.
Ngoài ra thì cái công tác chuẩn bị của siêu thị cũng khá là chủ động.
Cho nên mình cũng không có gì lo lắng về cái việc giãn cách hay là tập trung đông người cả.
Trong chỉ thị 16 nêu rõ, người dân vẫn có thể ra khỏi nhà trong trường hợp cần thiết.
Mua thực phẩm, thuốc men, thực hiện công vụ.
Tuy nhiên, để tránh tụ tập đông người tại một thời điểm.
Đặc biệt là ở các chợ, siêu thị, người dân nên chọn các khung giờ phù hợp.
Tôi khuyến cáo là khách hàng nên đi mua sắm ở những cái khung giờ mà vắng.
Đặc biệt là những cái đầu giờ sáng từ 6 giờ tới 8 giờ hoặc từ 9 giờ tới 11 giờ khuya.
Tại thời điểm hiện tại thì ở tất cả các trung tâm thương mại ở trên địa bàn thành phố.
Đều rất là đông khách ở các khoảng thời gian từ 10 đến 11 giờ 30.
Và chiều là từ 4 giờ 30 tới 6 giờ.
Thì đây là những cái khung giờ rất là đông khách.
Thì tôi cũng khuyến cáo là chúng ta chỉ nên ra khỏi nhà.
Khi thực sự mua sắm những cái sản phẩm.
Hàng hóa thiết yếu hoặc là có những cái việc thật sự là rất là cần thiết.
Cũng tương tự như các siêu thị, đường phố Thành phố Hồ Chí Minh vắng vẻ hơn hẳn so với trước đây.
Các cửa hàng đều đóng cửa dù đã gần 11 giờ trưa.
Các hoạt động kinh doanh vận tải, giao nhận hàng hóa cũng tạm ngưng.
Nhằm phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Dù vậy, Sở Công Thương Tp Hcm khẳng định vẫn đảm bảo điều phối.
Cung ứng hàng hóa thiết yếu cho thị trường.
Xử lý các khó khăn trong lưu chuyển hàng hóa kịp thời.